Sáng nay tại Hà Nội, Thanh tra Chính phủ và Cơ quan Phòng chống ma túy và tội phạm của Liên Hợp Quốc, gọi tắt là UNODC, phối hợp tổ chức hội nghị bàn tròn về chu trình đánh giá thứ hai.
Việc thực thi Công ước phòng chống tham nhũng của Liên Hợp Quốc nhân ngày Quốc tế phòng chống tham nhũng mùng 9 tháng 12.
Tại hội nghị, ông Ngô Mạnh Hùng, Phó Cục trưởng Cục chống tham nhũng Thanh tra Chính phủ cho biết, việc thu hồi tài sản tham nhũng đã tăng gần 10% trong 10 năm qua.
Đây là tín hiệu tích cực, thể hiện nỗ lực chống tham nhũng của nhiều cơ quan.
Tuy nhiên, việc thu hồi tài sản tham nhũng lâu nay gặp khó khăn do phải thực hiện qua kênh duy nhất là truy tố xét xử có bản án, sau đó mới kê biên tài sản.
Trong thời gian tới, để tăng khả năng thu hồi tài sản tham nhũng, ngăn chặn các trường hợp tham nhũng tẩu tán tài sản ra nước ngoài.
Lãnh đạo Cục chống tham nhũng đề xuất tăng thẩm quyền cho lực lượng chức năng trong việc xác minh, xử lý các cán bộ, công chức ở cấp lãnh đạo trong kê khai tài sản.
Theo số liệu của Thanh tra Chính phủ, 10 năm qua thiệt hại do các vụ án, vụ việc tham nhũng được phát hiện gần 60 tỷ đồng và trên 400 hectare đất.
Đến nay, số tiền đã thu hồi cho nhà nước gần 5.000 tỷ đồng và hơn 200 hectare đất.